Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay, mùng 9 tháng 12 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin chính có trong chương trình.
Tin lũ khẩn cấp trên các sông tại miền Trung.
Quỹ vì người nghèo Thành phố Hồ Chí Minh trong 15 năm đã huy động được 1.800 tỷ đồng để giúp đỡ người nghèo.
Phát triển kinh tế nông nghiệp cần phát huy vai trò của doanh nghiệp.
Trong phần tin quốc tế.
Nhật Bản và Nga lập kế hoạch khai thác chung quần đảo tranh chấp.
Venezuela phát hành tiền mệnh giá lớn đối phó với lạm phát.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Ngày 8 tháng 12 năm 2016, tại trụ sở Trung ương Đảng.
Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Để xem xét thi hành kỷ luật một số cán bộ liên quan đến vụ Trịnh Xuân Thanh.
Sau khi xem xét các báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban Bí thư đã kết luận như sau.
Đồng chí Trần Lưu Hải, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trần Lưu Hải với cương vị là Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó trưởng ban thường trực Ban Tổ chức Trung ương.
Đã thiếu trách nhiệm khi ký ban hành công văn của Ban Tổ chức Trung ương.
Về việc được tăng thêm chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Có nội dung trái với kết luận của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Có khuyết điểm trong việc ký công văn trả lời Tỉnh ủy Hậu Giang.
Về thực hiện quy trình nhân sự tăng thêm một cấp ủy viên.
Nhiệm kỳ 2015-2020 đối với Trịnh Xuân Thanh.
Đồng chí Huỳnh Minh Chắc, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
nguyên bí thư tỉnh ủy hậu giang nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Đồng chí Huỳnh Minh Chắc với cương vị là Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy trình quy định về công tác cán bộ của Đảng, Nhà nước.
Và quy chế làm việc của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Trong việc đề nghị tiếp nhận Trịnh Xuân Thanh từ Bộ Công Thương về tỉnh Hậu Giang.
Để giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh và tham gia Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Đồng chí Nguyễn Duy Thăng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ.
Đồng chí Nguyễn Duy Thăng có vi phạm khuyết điểm trong lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện việc thẩm định đề xuất cấp có thẩm quyền phê chuẩn chức danh.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang, nhiệm kỳ 2011-2016 đối với Trịnh Xuân Thanh.
Những vi phạm khuyết điểm của các đồng chí nêu trên đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, Nhà nước, gây bức xúc và tạo dư luận xấu trong xã hội.
Xét nội dung tính chất mức độ vi phạm, căn cứ quy định số 181 của Bộ Chính trị.
Về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, Ban Bí thư thống nhất rất cao.
Bằng phiếu kín đã quyết định thi hành kỷ.

Cảnh cáo đối với đồng chí Huỳnh Minh Chắc, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang, nhiệm kỳ 2010-2015. Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với đồng chí Nguyễn Duy Thăng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ. Tại Hà Nội, Đại hội đại biểu Phụ nữ Quân đội lần thứ 6, nhiệm kỳ 2016-2021 vừa chính thức khai mạc.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dự và chỉ đạo đại hội.
Đại hội đại biểu phụ nữ quân đội lần thứ 6 là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Nhằm tiếp tục quán triệt, thực hiện quan điểm chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Về công tác phụ nữ và phong trào phụ nữ.
Biểu thị quyết tâm xây dựng tổ chức phụ nữ các cấp.
Góp phần xây dựng các tổ chức trong quân đội vững mạnh, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả thực hiện phong trào phụ nữ gắn với đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và cuộc vận động phát huy truyền thống.
Công hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Xây dựng phụ nữ quân đội có sức khỏe tốt, phẩm chất tốt, chuyên môn tốt.
Xây dựng gia đình tốt, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng quân sự, quốc phòng trong tình hình mới.
Sau đây là thông báo lũ khẩn cấp trên các sông từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Trong sáng nay, lũ trên các sông ở Quảng Ngãi, Bình Định sẽ xuống dần.
Mực nước sông Trà Khúc tại trạm Trà Khúc xuống mức 4 m, trên báo động 1 0,5 m.
Trên sông Vệ tại trạm sông Vệ xuống mức 3,5 mét.
Ở mức báo động 2.
Sông Côn tại Thạch Hòa xuống mức 7,5 m, dưới báo động 3 0,5 m.
Tình trạng ngập lụt tiếp tục xảy ra ở các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định.
Đặc biệt tại các huyện Ba Tơ, Minh Long, Nghĩa Hành, Đức Phổ, Sơn Hà, Sơn Tây.
Tư Nghĩa, Bình Sơn của Quảng Ngãi, Tây Sơn, An Nhơn, Tuy Phước, Phù Cát, Phù Mỹ.
Hoài Ân, Hoài Nhơn, Quy Nhơn, An Lão của Bình Định giảm dần.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2.
Mưa liên tục trong những ngày vừa qua cộng với lượng nước còn tích tụ từ cơn lũ trước.
Khiến 12 xã thị trấn trên địa bàn huyện Nghĩa Hành, rốn lũ của tỉnh Quảng Ngãi bị ngập lụt nghiêm trọng.
Khó khăn trồng chất khó khăn là cảnh hàng nghìn hộ dân tại địa phương này đang phải gánh chịu.
Cho đến hôm nay, nước đã bắt đầu có dấu hiệu rút chậm, tuy nhiên nhiều khu dân cư vẫn bị cô lập.
Dọn dẹp nhà cửa, vườn tược sau khi nước rút, chị Nguyễn Thị Tín tại thôn Mễ Sơn.
Xã Hành Thiện không khỏi lo lắng bởi nguồn lương thực, thực phẩm dự trữ của gia đình đã gần cạn kiệt.
Không chỉ gia đình chị, hơn 100 hộ dân trong thôn bị cô lập nhiều ngày nay cũng đang trong tình trạng tương tự. Thì mấy cả na thì cũng dự trữ với nhau, dự trữ mấy ngày lụt nhưng mà bây giờ cũng còn kịp thì bây giờ hết rồi, thì bây giờ lửa thì củi thì phải.
Cạn kiệt về nhu yếu phẩm, lương thực, giao thông bị cô lập trong nhiều ngày nay.
Không thể đi lại được. Với kinh nghiệm ứng phó với lũ lụt, nhưng hộ dân ở xã Nghĩa Hành.
Mặc dù đã có sự chuẩn bị lương thực tích lũy, nhưng với 3 trận lũ liên tiếp.
Nhất là những trận lũ lụt trái vụ như thế này thì sự chuẩn bị cũng không thể đáp ứng được.
Do trong cái 10 ngày mà nó có ba trận lũ nên cái việc mà chuẩn bị cho lương thực cho từng hộ dân là cũng đang khó khăn. Và đối với địa phương ấy, Nghĩa Hành nói chung và Hành Thiện nói riêng là kinh tế cũng như vì cái ngân sách mà để hỗ trợ cho bà con nó cũng có giới hạn. Do mưa lũ kéo dài, đặc biệt là vào đêm ngày 7 tháng 12, lũ từ thượng nguồn về làm chia cắt hoàn toàn.
Trung tâm huyện Nghĩa Hành với 12 thị trấn, xã của huyện. Các tuyến đường từ trung tâm huyện đi các xã đều bị ngập nước.
Nhiều đoạn đường ngập sâu cả mét nước, một số địa phương ngập sâu phải ứng phó với phương châm 4 tại chỗ.
Khả năng của huyện có hạn, trong khi đó.
Cái việc chia cắt ở huyện Nghĩa Hành tương đối nhiều, 12 xã thị trấn đều ngập sâu trong lũ.
Do đó cần đến cái nhu cầu hỗ trợ của cấp trên, đặc biệt là ứng phó với tình hình di dời dân ở vùng thấp.
Lên vùng cao mà ngoài cái khả năng của huyện. Thứ hai nữa là cái nhu cầu về lương thực, thực phẩm.
Và các nhu yếu phẩm cần thiết để mà phục vụ cho nhân dân trên cái điều kiện của huyện còn gặp nhiều khó khăn.
Hiện chính quyền huyện Nghĩa Hành đang tiếp tục chỉ.
Đạo các địa phương, đơn vị duy trì thực hiện phương án phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ. Chỉ đạo công tác 4 tại chỗ, phân công người canh gác không cho người.
Và phương tiện đi lại tại các bến đò ngang, các điểm ngập sâu có nước chảy xiết.
Triển khai các đội xung kích ở thôn, xung kích ở xã, thị trấn.
Chuẩn bị sẵn sàng ứng phó công tác tìm kiếm cứu nạn khi có sự cố xảy ra.
Phục vụ cung cấp nước tưới cho cây trồng, điều tiết lũ, nâng cao năng suất cây trồng, góp phần xoa đói giảm nghèo.
Tuy nhiên, Quảng Trị cũng là địa phương chịu nhiều ảnh hưởng bởi thiên tai, đặc biệt trong mùa mưa bão.
Vì vậy, nhằm chủ động đối phó với những diễn biến bất thường của thời tiết trong những tháng cuối năm 2000.
Tỉnh Quảng Trị đã và đang triển khai nhiều biện pháp, trong đó chú trọng việc bảo đảm an toàn các công trình hồ đập trên địa bàn tỉnh.
Với hệ thống sông suối dày đặc, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị hiện có khoảng 35 hồ đập lớn nhỏ.
Trong đó có 25 hồ chứa có dung tích trên 100.000 m ba một hồ.
Các hồ chứa có dung tích này hầu hết đã được đầu tư nâng cấp từ năm 2008 đến năm 2014.
Hàng năm, đơn vị quản lý sử dụng đều có tu bổ, sửa chữa.
Nên công tác an toàn hồ đập bảo đảm phục vụ sản xuất. Bên cạnh đó, mỗi năm huyện đều có xây dựng phương án phòng chống thiên tai, lồng ghép trong phương án phòng chống lụt bão.
các hồ chứa có dung tích này hầu hết đã được tạo ra
Bên cạnh đó cũng tổ chức nạo vét và khơi thông các đập tràn.
Để bảo đảm là khi tràn nó tràn có hiệu quả khi mà nước lớn đổ về.
Nhằm bảo đảm an toàn cho các hồ đập trước những diễn biến bất thường của thời tiết.
Những năm qua, tỉnh Quảng Trị đã thực hiện sửa chữa, nâng cấp 42 hồ chứa.
Cùng với nhiều công trình thủy lợi khác với tổng kinh phí gần 1.300 tỷ đồng.
Tuy nhiên, do nhiều công trình được xây dựng từ khá lâu.
Các hồ chứa đều đã qua khai thác và sử dụng trong thời gian dài.
Dưới tác động của thời tiết nên nhiều hạng mục công trình đã xuống cấp.
Hiện nay toàn tỉnh vẫn còn trên 50% số hồ chứa bị xuống cấp hư hỏng.
Trước tình hình đó, các ngành chức năng, các địa phương đã triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm kịp thời khắc phục, bảo đảm an toàn hồ đập và giải quyết các tình huống xấu.
Trong mùa mưa bão năm 2016, đầu năm hai nghìn.
tuy nhiên do nhiều công trình được xây dựng từ khá lâu
các hồ chứa đều đã qua khai thác và sử dụng trong thời gian dài
Chất lượng của các công trình nhằm đảm bảo cho.
các ngành chức năng các địa phương đã triển khai nhiều biện pháp nhằm kịp thời khắc phục

các ngành chức năng các địa phương đã triển khai nhiều biện pháp nhằm kịp thời khắc phục

Những cái công trình hồ đập nhỏ phục vụ tưới tiêu.
Cho sản xuất nông nghiệp thì tiến hành rà soát, kiểm tra xuống cấp thì lập.

Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có 131 hồ đập lớn nhỏ.
Tranh thủ trước mùa mưa, khi mực nước các hồ chứa đang ở mức thấp.
Tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo đơn vị thi công tiến hành gia cố.
Sửa chữa kịp thời các công trình hồ đập có dấu hiệu xuống cấp.
Đồng thời tăng cường kiểm tra, giả soát, thường xuyên báo cáo.
Cập nhật tình hình của các hồ đập trên địa bàn để có giải pháp khắc phục kịp thời.
Tiếp theo chương trình.
Quỹ vì người nghèo Thành phố Hồ Chí Minh trong 15 năm đã huy động được.
Tỷ đồng để giúp đỡ người nghèo.
Phát triển kinh tế nông nghiệp cần phát huy vai trò của doanh nghiệp.
Tổng doanh thu phí bảo hiểm toàn thị trường bảo hiểm những tháng vừa qua.
Đạt 61.475 tỷ đồng, tăng trưởng 22,2% so với cùng kỳ năm 2015.
Trong đó, khối các doanh nghiệp bảo hiểm phi nhân thọ tăng trưởng 12,9.
So với cùng kỳ năm 2015, với tổng doanh thu phí đạt 27.084 tỷ đồng.
Theo ông Ngô Trung Dũng, Phó Tổng thư ký Thường trực Hiệp hội Bảo hiểm Việt Nam.
Mặc dù nền kinh tế còn nhiều khó khăn thử thách, nhưng các doanh nghiệp đã và đang duy trì được.
Tốc độ tăng trưởng khả quan và phát triển theo chiều sâu để có được thành quả bền vững.
Đặc biệt trước những thiệt hại không thể đo đếm được do thiên tai, bão lũ.
Ngành bảo hiểm được nhìn nhận là tấm lá chắn không thể thiếu của nền kinh tế.
Các chuyên gia bảo hiểm nhận định.
Năm 2017, các doanh nghiệp bảo hiểm sẽ vẫn duy trì được tốc độ tăng trưởng ổn định khoảng 20%.
Trong một vài năm tới, nhiều khả năng.
Ngành bảo hiểm sẽ cán mốc doanh thu 100.000 tỷ đồng, chưa kể doanh thu từ đầu tư.
Tổng cục Thuế vừa ban hành công văn số 5468 về việc thanh tra sau hoàn thuế giá trị gia tăng.
Theo đó, khi thanh tra, cơ quan thuế đã phát hiện một số doanh nghiệp bán hàng.
Cho các công ty liên kết thấp hơn so với giá bán ra cho công ty độc lập.
Tổng cục Thuế còn phát hiện các công ty nhận được khoản hỗ trợ từ nhà cung cấp.
Nhưng coi như khoản chiết khấu thương mại và giảm trừ doanh thu bán hàng.
Dẫn đến giảm doanh thu thuế giá trị gia tăng.
Sử dụng hóa đơn của doanh nghiệp bỏ địa chỉ kinh doanh, kê khai doanh thu không đúng kỳ phát sinh.
Ngoài ra, các doanh nghiệp kinh doanh bất động sản thực hiện hợp đồng đặt cọc.
Hợp đồng góp vốn để xây dựng nhà để bán.
Sau đó chuyển đổi hình thức sang hợp đồng mua bán để được hoàn thuế giá trị gia tăng đầu vào.
Ước tính Tổng cục Thuế truy hoàn khoảng 700 tỷ đồng từ những doanh nghiệp này.
Do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh phát động nhằm chung tay giúp đỡ người nghèo.
Quỹ vì người nghèo thành phố đã nhận được sự hưởng ứng mạnh mẽ của các ngành các cấp.
Các doanh nghiệp và các tổ chức chính trị xã hội.
Và có ý nghĩa xã hội sâu sắc.
Tính từ năm 2002 đến nay, Quỹ vì người nghèo Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận hơn 1.800 tỷ đồng.
Của các doanh nghiệp, tổ chức tôn giáo, cơ quan, đơn vị, cá nhân để chăm lo cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Qua 15 năm, Quỹ vì người nghèo Thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ cho hộ nghèo, người nghèo với nhiều hình thức thiết thực.
Như hỗ trợ vốn làm ăn, tặng nhà, hỗ trợ học nghề, tặng thẻ bảo hiểm y tế với số tiền 1.700 tỷ đồng.
Riêng năm 2016, Quỹ vì người nghèo Thành phố Hồ Chí Minh đã huy động được 165 tỷ đồng, xây mới 155 căn nhà.
Và sửa chữa 52 nhà tình nghĩa, xây mới 286 căn nhà và sửa chữa 344 căn nhà tình thương.
Trao tặng 15.855 suất học bổng Nguyễn Hữu Thọ, tặng 272 phương tiện đi học, 42.000 thẻ bảo hiểm y tế.
Phương tiện làm ăn, trao tặng hơn 20 tỷ đồng cho các tỉnh bị thiên tai bão lũ như Hà Tĩnh.
Quảng Bình, Quảng Trị, Bình Định, Phú Yên.
Vừa qua, tại buổi làm việc với Bộ Thông tin và Truyền thông, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông được đánh giá.
Là một trong những đơn vị thực hiện tốt nghĩa vụ đóng góp vào quỹ dịch vụ viễn thông công ích.
Trong tổng số hơn 3.000 tỷ đồng quỹ viễn thông công ích thu được trong giai đoạn
VNPT đóng góp khoảng 28%, tương ứng khoảng 900 tỷ đồng.
Dù gặp không ít thách thức trong hoạt động sản xuất kinh doanh trong và sau tái cấu trúc.
Song tập đoàn vẫn đảm bảo thực hiện đầy đủ các nghĩa vụ.
Với nhà nước, xã hội. Bên cạnh đó, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông cũng triển khai các dịch vụ viễn thông công ích.
Tới người dân như xem xét tăng mức hỗ trợ cho thuê bao điện thoại cố định, di động.
Sửa đổi quy định về các gói cước Internet băng rộng dành cho từng đối tượng thụ hưởng.
Việt Nam sẵn sàng tăng cường hợp tác thương mại và đầu tư với Malaysia trong các lĩnh vực có tiềm năng.
Tại Việt Nam và Malaysia sẵn sàng kết hợp với Việt Nam trong các lĩnh vực kinh tế.
Thương mại đầu tư để phát triển năng động hơn, hiệu quả hơn.
Vì lợi ích chung của nhân dân hai nước.
Đó là khẳng định của các đại biểu tham gia trong hội nghị bàn tròn doanh nghiệp Việt Nam Malaysia.
Diễn ra hôm qua tại Hà Nội.
Năm 2016, tổng kim ngạch thương mại hai chiều ước đạt 8,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 4,3% so với năm 2015.
Trong đó xuất khẩu của Việt Nam sang Malaysia ước đạt 3,2 tỷ usd.
Nhập khẩu của Việt Nam sang Malaysia ước đạt 4,8 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam nhập siêu từ Malaysia ước khoảng 1,7 tỷ usd.
tăng khoảng hai năm tỷ usd
tổng kiếm ngạch thương mại hai triệu ước đạt hai tám lần so với nhập siêu của năm hai nghìn mười năm
Trong lĩnh vực hợp tác, đầu tư, năm 2015, Malaysia là quốc gia dẫn đầu trong số 7 nước ASEAN.
Đầu tư vốn FDI tại Việt Nam với 29 dự án cấp mới.
Chiếm 48,3% tổng vốn đăng ký của khu vực ASEAN vào Việt Nam.
Tôi rất hy vọng rằng trong thời gian tới, hai nước có thể đạt được tổng kim ngạch thương mại hai chiều.
Lên tới con số 15 đến 20 tỷ đô la Mỹ.
Để làm được điều này, cả hai quốc gia sẽ cần cố gắng và nỗ lực hết mình.
Bằng cách tăng cường quảng bá hình ảnh của cả hai bên.
Tăng cường các hoạt động xúc tiến thương mại.
Đặc biệt, chúng ta cần chung tay góp sức xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN, AEC một cách bền vững.
Lần này có một số lượng lớn các doanh nghiệp của Malaysia đến với Việt Nam.
Và tôi tin là sau hội nghị này sẽ mở ra nhiều cơ hội hợp tác, đầu tư cho doanh nghiệp cả hai nước.
Có thể nói Việt Nam và Malaysia đang phát huy các lợi thế riêng của mình.
Và có nhiều tiềm năng hợp tác lâu dài.
Bổ sung cho nhau cùng phát triển.
Bên cạnh các lĩnh vực đã và đang hợp tác.
Việt Nam mong muốn tăng cường hợp tác thương mại và đầu tư trong các lĩnh vực công nghiệp có tiềm năng.
Như năng lượng, thăm dò, khai thác và chế biến khoáng sản, cơ khí chế tạo, sản xuất sắt thép, luyện kim, hóa chất.
Đồng thời Việt Nam cũng đã sẵn sàng xuất khẩu trực tiếp.
Cung cấp ổn định, dài hạn cho Malaysia các sản phẩm nông sản thực phẩm có thế mạnh của Việt Nam.
Có thể nói là cái sự phát triển về kinh tế thương mại giữa hai nước là tăng trưởng cũng rất là nhanh.
Chính vì vậy chúng ta một mặt thì là tiếp tục phát huy cái truyền thống về quan hệ về kinh tế thương mại giữa hai nước.
Nhưng cái quan trọng hơn là trong cái bối cảnh là chúng ta đã trở thành một cái thành viên của AEC.
Việc mà cái đoàn của Malaysia vào Việt Nam với một cái số lượng đông các cái doanh nghiệp như thế này.
Với sự có mặt của các doanh nghiệp Việt Nam.
Chúng tôi tin tưởng là chắc chắn sẽ thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế thương mại.
Giữa Việt Nam và Malaysia cũng như là giúp cho các doanh nghiệp Việt Nam mở được các cái thị trường.
Không những ở Malaysia mà còn đến cái cộng đồng kinh tế ASEAN.
Với tiềm năng hợp tác sẵn có, cùng với sự nỗ lực, cố gắng chung của cả hai bên.
Chính phủ Việt Nam và Malaysia đang tiếp tục đẩy mạnh việc cải cách thể chế và hành chính.
Để đáp ứng yêu cầu của kinh tế thị trường và đòi hỏi của hội nhập kinh tế quốc tế.
Tạo môi trường thông thoáng, minh bạch và thuận lợi hơn cho phát triển thương mại và đầu tư.
Không thể không kể đến vai trò của cộng đồng doanh nghiệp.
Và để huy động tốt nhất nguồn lực tổng hợp cho việc phát triển nông nghiệp nông thôn.
Các doanh nghiệp cần tích cực phát huy hơn nữa vai trò của mình.
Do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI tổ chức.
Các chuyên gia đã chỉ ra những tiềm năng và lợi ích to lớn khi đầu tư vào việc phát triển kinh tế nông nghiệp.
Nông thôn, những hạn chế ảnh hưởng tiêu cực đến sự đầu tư của các doanh nghiệp.
Qua đó đề ra giải pháp phù hợp và kịp thời giúp các doanh nghiệp tăng cường đầu tư và phát triển kinh tế nông nghiệp.
Các chuyên gia đều nhận định, mặc dù Đảng và Nhà nước đã ban hành nhiều cơ chế chính sách tích cực.
Kêu gọi sự chung tay giúp sức và vào cuộc của nhiều cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp.
Tuy nhiên, thời gian qua, các doanh nghiệp vẫn chưa phát huy được tốt vai trò của mình. Cái vai trò doanh nghiệp đến giai đoạn này cực kỳ quan trọng. Một mặt là được Thủ tướng đánh giá rất cao, và thứ hai là đến thời cơ rồi, doanh nghiệp phải bước vào. Trên mặt trận nông nghiệp chúng ta có rất nhiều ưu thế.
Thế nhưng mà có cái dở là doanh nghiệp không biết, doanh nghiệp phải biết được là trên mặt trận có những ưu việt như thế này thì doanh nghiệp vào, doanh nghiệp không phải làm không, họ phải vào đầu tư, phối hợp với nông dân, trang bị nâng cao kỹ thuật, đầu tư kỹ thuật để cho mặt hàng ta ra. Tiềm năng tôi có, hàng tôi có, nhưng chất lượng không đạt, chế biến không đạt là không được.
Cho nên lúc này là lúc cần nhất doanh nghiệp phải phối hợp.
Trong nền kinh tế nông nghiệp, doanh nghiệp chính là nơi tiêu thụ đầu ra của nông dân.
Và cũng là nơi đưa sản phẩm thiết yếu đến với người tiêu dùng trong và ngoài nước.
Doanh nghiệp cũng là nơi sử dụng nhiều lao động nhất trong xã hội.
Là cầu nối đưa tiến bộ của các nhà nghiên cứu đến với nông dân.
Bởi vậy, nếu không tích cực nâng cao giá trị cho các sản phẩm nông nghiệp tại Việt Nam.
Thì các doanh nghiệp không thể trở thành nguồn lực thúc đẩy nền kinh tế nông nghiệp. Trước đây là chúng ta là phát triển nông nghiệp.
Mà chúng ta dựa vào khai thác tài nguyên thiên nhiên, các yếu tố đầu vào quá nhiều. Hiện nay chúng ta phải chuyển sang một giai đoạn mới là chúng ta phải làm sao nâng cao giá trị, phải ứng dụng nhiều khoa học công nghệ, phải làm sao mà phát triển thành những cái chuỗi liên kết, và đặc biệt nữa là chúng ta phải sản xuất theo những tiêu chuẩn không chỉ trong nước mà quốc tế, để làm sao đấy mang cái sản phẩm của chúng ta ra ngoài. Nó có những cái khó khăn, nó có những cái hạn chế nhất định, nhưng đấy là một cái ngành mà đóng vai trò mà không chỉ đối với cả nền kinh tế mà các vấn đề về xã hội hay vấn đề bảo vệ môi trường cực kỳ là quan trọng. Có thể nói để chính sách nông nghiệp, nông thôn, nông dân thực sự phát huy hiệu quả.
Rất cần phát huy tích cực vai trò của các nhà doanh nghiệp trong mối liên kết bốn nhà.
Bao gồm nhà nước, nhà khoa học, nhà nông và nhà doanh nghiệp.
Chỉ vài ngày sau khi người dân xã Tà Hộc, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La nhận bò giống được cấp theo chương trình 135 thì.
Con bò này đã xuất hiện dấu hiệu bị bệnh lở mồm long móng.
Không những thế, bệnh dịch này đã lây lan sang đàn bò của các hộ dân khác trong bản.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân nơi đây.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Ngày 13 tháng 10, Ban quản lý bản Luồn nhận được thông báo từ Ủy ban Nhân dân xã Tà Hộc.
Về việc tiếp nhận bò chính sách cấp theo chương trình 135 để giao cho các hộ gia đình nghèo và khó khăn.
Chỉ vài ngày sau khi tiếp nhận, những con bò được cấp đã bị ốm, móng chân bò bị toác.
Và có dấu hiệu của bệnh dịch lở mồm long móng, lây lan sang đàn bò của các hộ dân khác trong bản một cách nhanh chóng.
Trong bản Luồn và bản Tà Pung có 28 hộ có bò bị ốm nặng.
Hộ nhiều nhất có đến 7 con bò bị ốm, không đi ăn cỏ được và phải buộc tại chuồng. Từ khi nhận được con bò chính sách nhà nước cho ấy thì xuống thì.
Nghiêm trọng hơn, bên cạnh những gia đình có bò ốm.
Thì còn có 3 hộ gia đình khác trong bản bị thiệt hại nặng nề do bò bị lây bệnh và đã chết. Gia đình tôi rất khó.
Khi con bò chính sách được nhà nước hỗ trợ cho hộ nghèo đến bản, không hiểu lý do gì mà con bò đó bị bệnh.
Rồi lây lan sang đàn bò của chúng tôi và làm chết hai con.
Mong rằng các cấp ban ngành chính quyền xem xét hỗ trợ gia đình và bà con chúng tôi bị thiệt hại. Nhà nước cho con mình ở nó lại mà.
Ngày 13 tháng 10 thì mang về đến bản.
Thì thấy con bò không biết lý do gì bị đau chân.
Sau thời gian thì lây lan ra cả bản.
Rất mong các cấp có thẩm quyền.
Tức là xem xét giúp đỡ bà con.
Một là cái thuốc thang, hai thì hỗ trợ những cái con bò chết.
Theo chính sách của xã Tà Hộc.
Những con bò giống thuộc chương trình 135 cấp cho người dân được giao cho một doanh nghiệp chịu trách nhiệm mua về.
Chính quyền xã chịu trách nhiệm tiếp nhận, kiểm tra và giao lại cho người dân.
Khi phát hiện có dấu hiệu bò bị bệnh, chính quyền địa phương đã báo lại với chủ doanh nghiệp.
Nhưng đến nay mới chỉ có một con bò bị bệnh được đổi cho người dân.
Mong muốn của người dân hiện nay là đối với những con bò bị bệnh doanh nghiệp cung cấp phải đổi lại cho con giống khác.
Đồng thời có biện pháp hỗ trợ với những con bò của người dân bị lây bệnh.
Hiện nay là hết hạn bảo hành thì chúng tôi sẽ có cách để làm sao để tháo gỡ cho bà con.
Chỉ những con bị ấy thôi, con khác của bản bị lây lan thì chúng tôi cũng chưa hứa được.
Còn có những con mang trên kia về là một là trả lại cho họ đổi con khác.
Hai nữa là trả bằng tương đương số tiền của con bò kia là 150 cân đến 165 cân.
Thiết nghĩ chính quyền huyện Mai Sơn cần có biện pháp xử lý phù hợp đối với tình trạng cấp bò giống bị bệnh cho người dân.
Tránh tình trạng việc này có thể tái diễn ở những nơi khác.
Làm mất đi ý nghĩa nhân văn trong những chính sách hỗ trợ của nhà nước đối với những người dân ở vùng khó khăn.
Trong phần tin quốc tế, Nhật Bản và Nga lập kế hoạch khai thác chung quần đảo tranh chấp.
Venezuela phát hành tiền mệnh giá lớn đối phó với lạm phát.
Nước này và Nga có thể sẽ lập kế hoạch thúc đẩy các hoạt động khai thác chung trên quần đảo đang tranh chấp.
Tại cuộc gặp giữa Tổng thống Nga Putin và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe vào giữa tháng 12 tới.
Theo kế hoạch, Tổng thống Putin sẽ tới thăm chính thức Nhật Bản vào ngày 15-16 tháng 12 tới.
Dự kiến hai bên sẽ ra tuyên bố về việc.
Mở rộng giao lưu nhân dân và lập một kế hoạch để phát triển các đảo đang tranh chấp.
Ngoài ra, tuyên bố chung sẽ chú ý đến việc mở rộng phạm vi của chương trình giao lưu miễn thị thực.
Cư dân Nhật Bản từng sinh sống tại quần đảo này có thể tới đây để kinh doanh trong những ngành nghề nhất định.
Nhật Bản hy vọng các hoạt động chung này sẽ thúc đẩy giải quyết vấn đề tranh chấp lãnh thổ.
Khiến hai nước chưa thể ký kết hiệp định hòa bình kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Tuy nhiên, việc thúc đẩy các hoạt động kinh tế chung phải được tiến hành theo nguyên tắc.
Hiện quan điểm của hai bên về quần đảo đang tranh chấp vẫn còn tồn tại nhiều khác biệt.
Mỹ và Trung Quốc vừa khẳng định sẽ hợp tác chặt chẽ hơn nữa nhằm giải quyết các vấn đề về an ninh mạng.
Đây là nội dung trong cuộc đối thoại cấp bộ trưởng lần thứ ba giữa hai nước vừa diễn ra tại thủ đô Washington.
Tại cuộc đối thoại, giới chức Mỹ nhấn mạnh những lợi ích chung của hai nước trong cuộc chiến.
Chống tội phạm mạng và bảo vệ an ninh mạng. Mỹ coi trọng cơ.
Đối thoại cấp cao là nền tảng cốt lõi để thúc đẩy sự hiểu biết và tin tưởng lẫn nhau.
Phía Mỹ đồng thời kêu gọi hai bên cần tiếp tục phát triển cơ chế đối thoại hiện nay.
Để cùng đối phó với thách thức về an ninh mạng.
Trong đó có hoạt động của các đối tượng khủng bố trên mạng và lừa đảo qua mạng.
Trong khi đó, phía Trung Quốc cũng nhấn mạnh hai bên cần coi cơ chế đối thoại là kênh thông tin chính.
Nhằm giải quyết các vấn đề về an ninh mạng, tích cực hỗ trợ lẫn nhau.
Đồng thời giải quyết những bất đồng còn tồn tại trên tinh thần xây dựng.
Trong khi đó, Cuba đang khẩn trương thúc đẩy việc ký kết một loạt các thỏa thuận mới với Mỹ.
Trước khi Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump nhậm chức vào đầu năm tới.
Các quan chức Cuba và Mỹ đã tiến hành hội đàm tại thủ đô La Habana của Cuba.
Nhằm thảo luận về những vấn đề có thể đạt được trong thời gian Tổng thống Mỹ Barack Obama còn tại nhiệm.
Cũng như nhất trí sắp xếp các chuyến thăm cấp cao và các cuộc gặp chuyên môn.
Vụ trưởng vụ các vấn đề Mỹ.
Thuộc Bộ Ngoại giao Cuba Josefina Vidal cho rằng hai bên đang đàm phán thêm 12 thỏa thuận.
Nhằm đưa ra kết luận và sẽ ký kết một số thỏa thuận khác thuộc các lĩnh vực như địa chấn học và khí tượng học.
Bà Vidal cũng bày tỏ hy vọng chính quyền mới của Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Sẽ cân nhắc đến những tiến triển đạt được trong các mối quan hệ giữa Mỹ và Cuba khi ông nhậm chức.
Tuy nhiên, một số chuyên gia cũng lo ngại việc đạt được những thỏa thuận sẽ gặp nhiều trở ngại.
Khi trước đó, tỷ phú Donald Trump từng cảnh báo sẽ chấm dứt tiến trình hàn.
Gắn giữa hai nước nếu La Habana không đưa ra một thỏa thuận tốt hơn cho Washington.
Cũng như có những nhượng bộ trong vấn đề nhân quyền và mở cửa kinh tế.
Tham dự cuộc gặp cấp cao với Tổng thống chính quyền Palestine Mahmoud Abbas.
Bên lề Hội nghị Hòa bình quốc tế sắp diễn ra tại Paris.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh quyết định của Israel.
Phê duyệt hơn 4.000 ngôi nhà định cư tại vùng đất chiếm đóng của Palestine đang bị quốc tế chỉ trích.
Israel sẽ không tham gia hội nghị, tuy nhiên sẵn sàng gặp nhà lãnh đạo Palestine Mahmoud Abbas.
Để đàm phán trực tiếp nếu Pháp hủy hội nghị cấp cao này.
Ông Netanyahu tuyên bố hội nghị Paris không góp phần đem lại hòa bình.
Trước đó, người phát ngôn của Thủ tướng Netanyahu cho rằng hòa bình sẽ đạt được.
Thông qua đàm phán trực tiếp chứ không phải thông qua các hội nghị quốc tế.
Theo sáng kiến hòa bình của Pháp, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas và ngoại trưởng của 40 nước.
Dự kiến sẽ nhóm họp tại Paris vào ngày 21 tháng 12 để tìm cách tái khởi động tiến trình hòa bình Trung Đông.
Vốn đã bị đình trệ lâu nay.
Ngân hàng Trung ương Venezuela vừa ra mắt mẫu của nhiều tờ tiền mệnh giá lớn.
Sẽ được chính thức phát hành từ ngày 15 tháng 12 tới đây.
Quyết định được đưa ra trong bối cảnh tỷ lệ lạm phát tại Venezuela.
Đang ở mức cao, cũng như việc đồng Bolivar bị mất giá kỷ lục.
Mà nhà chức trách nước này cáo buộc là do âm mưu phá hoại của phe cánh hữu.
Trong số 6 tờ tiền mới phát hành, có tờ 20.000 bolivar gấp 200 lần tờ tiền.
Có mệnh giá lớn nhất ở thời điểm hiện tại.
Ngoài ra, Ngân hàng Trung ương Venezuela còn phát hành các tờ tiền mệnh giá 500.
Và 10.000 bolivar, thay thế dần các tờ 2.
Và 100 bolivar được lưu hành từ năm 2008 cùng với ba đồng xu có mệnh giá nhỏ hơn.
Chúng tôi đang tìm kiếm các đối tác giao dịch bên ngoài.
Vì vậy, việc đưa vào lưu thông các tờ tiền mới sẽ tạo thuận lợi cho các giao dịch thương mại.
Giảm thiểu chi phí sản xuất cũng như trong quá trình thanh toán khi sử dụng tiền mặt.
Hiện tại, tiền giấy mệnh giá lớn nhất của quốc gia này chỉ có giá trị 2 cent Mỹ.
Trên thị trường chợ đen.
Đồng nghĩa với việc các giao dịch tiền mặt.
Đang rất cồng kềnh.
Đồng Bolivar của nước này đã lao dốc tồi tệ nhất trong lịch sử.
Giảm gần 60% giá trị trong tỷ giá với đô la Mỹ kể từ đầu tháng.
Trong khi nền kinh tế khủng hoảng khiến hàng triệu người trong tình cảnh bị bỏ đói và khan hiếm thuốc men.
Ngoài ra, các chuyên gia cho biết trong 3 tháng gần đây.
Đồng nội tệ Bolivar của nước này bị phá giá tới 70% so với đồng đô la Mỹ. Thông tin vừa.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.